Bộ Nông nghiệp, Nước và Môi trường Úc đã có thông báo về những thay đổi trong hệ thống phê duyệt và cấp giấy phép rượu vang xuất khẩu của Úc.
Những thay đổi gồm cơ quan quản lý nho và rượu vang của Australia, Australian Grape and Wine Authority.
Sẽ đổi tên thành cơ quan rượu vang Australia, Wine Australia.
Các chức năng của cơ quan và điều kiện cấp giấy chứng nhận không thay đổi.
Việc triển khai mẫu giấy chứng nhận mới được bắt đầu từ tháng 5 năm 2020 và dự kiến hoàn thành trong tháng 8 năm 2020.
Trong giai đoạn này, cơ quan rượu vang Australia sẽ cấp cả chứng thư xuất khẩu theo mẫu hiện tại và mẫu mới.
Bên cạnh đó, cơ quan rượu vang Australia sẽ dần dần thay thế chứng thư có dấu mực tươi bằng chứng thư sử dụng chữ ký và con dấu điện tử.
Ngày hết hiệu lực của chứng thư sử dụng dấu mực sẽ được thông báo trong thời gian tới.